Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, sáng nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt chúc Tết các lãnh đạo Quốc hội, các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cùng toàn thể cán bộ, công chức viên chức, người lao động Văn phòng Quốc hội.
Cùng tham dự có Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, các ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Thường trực Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội, lãnh đạo Văn phòng Quốc hội, các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, công chức, viên chức, người lao động Văn phòng Quốc hội.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu bày tỏ sự cảm ơn, biểu dương và đánh giá các tập thể, cá nhân tại các cơ quan của Quốc hội đã hoàn thành tốt khối lượng lớn công việc của năm.
Trong không khí ấm áp, vui tươi chào mừng xuân mới, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc các đồng chí lãnh đạo Quốc hội, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động Văn phòng Quốc hội đón Tết sum vầy cùng gia đình, sức khỏe dồi dào, hạnh phúc, đạt được nhiều thành công.
Sau những ngày nghỉ Tết cổ truyền của dân tộc, có thể bắt tay ngay vào công việc, tiếp tục nỗ lực hơn nữa trong việc thực hiện nhiệm vụ năm 2020, năm chuẩn bị kết thúc nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14.